Hàng nghìn lao động tại các nước Lào, Thái Lan đã về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hà Tĩnh.
Ubnd tỉnh đã yêu cầu các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra, phân nhóm và cách ly tập trung toàn bộ số lao động.
Trên ngay tại khu vực biên giới nhằm kiểm soát dịch và chống ùn tắc tại cửa khẩu.
Khoảng 3 ngày nay, số lượng lao động từ các nước Thái Lan, Lào nhập cảnh tăng đột biến.
Những lao động này sau khi được kiểm tra thân nhiệt, phân nhóm địa phương sẽ được hướng dẫn kê khai y tế.
Và đưa về khu cách ly 14 ngày vừa được thiết lập ngay trên tuyến biên giới Việt Lào. Ở Việt Nam sang Lào làm việc thì nay thì có về để mà cách ly, thì về đến cửa khẩu của Lào và Việt Nam thì đo nhiệt độ cách ly. Chắc chắn thời.
Tới thì lưu lượng người nhập cảnh về Việt Nam sẽ rất đông. Chính vì vậy là cán bộ lực lượng biên phòng ở đây là tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát, thắt chặt các đường mòn lối mở, tổ chức tuần tra kiểm tra kiểm soát là tuyệt đối là không để tránh là tình trạng vượt biên xảy ra. Trong 5 ngày từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 3, có khoảng hơn 1.500 lượt người từ các nước Thái Lan, Lào nhập cảnh qua cửa khẩu.
Ngoài việc tổ chức cách ly, các đơn vị chức năng đã bố trí đầy đủ nơi ăn uống, nghỉ ngơi cho người dân.
Hiện sức khỏe của các lao động đang ổn định. Trước cái tình hình đấy thì Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã tăng cường các cái lực lượng của cơ quan và các cái đơn vị khác cho những cái đơn vị trọng điểm như là cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Và các cái đường mòn lối mở của các cái đơn vị khác để làm sao mà nâng cao hỗ trợ cho cái lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ trên các cái tuyến đầu của Tổ quốc.
Làm sao là ngăn chặn không để cho cái dịch bệnh để lây lan vào trong nội địa ngay từ trên biên giới.
Tỉnh Hà Tĩnh đã thiết lập 4 chốt kiểm soát, khai báo y tế tại các điểm nóng trên địa bàn.
Phía cửa khẩu quốc tế Nậm Phao, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào cũng đã yêu cầu người dân và phương tiện nhập cảnh, nhập khẩu sang Lào phải cách ly trong khoảng thời gian này.
Hiện tình hình dịch bệnh trên tuyến biên giới vẫn đang được các cơ quan chức năng Việt Nam và Lào kiểm soát chặt chẽ.